Kết quả dương tính từ ngày 23 tháng 8 tới nay, ổ dịch Thanh Xuân Trung đã ghi nhận 565 ca dương tính.
Ngoài ra, 4 ca khác tại khu Đền Lừ, phường Hoàng Văn Thụ, quận Hoàng Mai đều sống trong khu vực phong tỏa.
Ngày 12 tháng 9 được lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc khu vực phong tỏa, kết quả dương tính.
Theo Sở Y tế Hà Nội, tính đến chiều tối qua, 12 tháng 9, thành phố đã phân bổ 4,6 triệu liều vaccine.
Các đơn vị đã tiêm được 4,3 triệu liều trong sáng nay, 13 tháng 9 sẽ tiêm xong số vaccine này.
Theo dự kiến, Bộ Y tế sẽ tiếp tục cung cấp cho Hà Nội thêm 1,5 triệu liều vaccine.
Bảo đảm đến ngày 15 tháng 9 hoàn thành việc tiêm mũi 1 cho người dân toàn bộ thành phố Hà Nội.
Tính đến thời điểm hiện nay, một số quận huyện cơ bản đã hoàn thành kế hoạch tiêm vaccine mũi 1 cho người dân.
Là Ba Đình, Hoàn Kiếm, Sóc Sơn, Thường Tín, Hoài Đức, Bắc Từ Liêm.